Thưa quý vị khán giả, với những thành công to lớn trong các hoạt động đối ngoại những năm qua, vị thế và uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế đang được khẳng định và nâng cao ngày càng rõ nét.
Để có được những thành công này là nhờ có sự đóng góp không nhỏ của các đại sứ và trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài. With significant success in foreign affairs in recent years, Vietnam's position and prestige have been increasingly confirmed and enhanced in the.
International arena, thanks to the great contributions from Vietnamese ambassadors and heads of the nation's representative missions abroad. Đường lối đối ngoại đúng đắn của Đảng, Nhà nước cũng là điều kiện thuận lợi để các đại sứ, trưởng cơ quan đại diện tiếp tục phát huy, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
trong tiểu mục chuyện việt nam ngày hôm nay xin mời quý vị khán giả cùng gỡ với đại sứ trưởng cơ quan đại diện việt nam